Vào lúc 8 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay 7 tháng 2, người dân phát hiện nhà dân tại địa chỉ số 3.
Đường Trần Hưng Đạo, phường An Hải Tây, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng do ông Thạch Xanh làm chủ bốc cháy dữ dội.
Nhà dân xảy ra cháy nằm sâu trong kiệt hẻm nhỏ, có nguy cơ cháy lan sang các công trình lân cận.
Và các hộ dân cư xung quanh nên người dân đã điện cho lực lượng chữa cháy 114.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Sơn Trà đã điều động cán bộ chiến sĩ.
Và xe chữa cháy đến hiện trường.
Ngay khi đến hiện trường, công tác triển khai của lực lượng chữa cháy gặp nhiều khó khăn do đây là nhà tạm.
Có nhiều đồ dùng sinh hoạt dễ cháy, khiến cho đám cháy tỏa ra nhiều khói và khí độc.
Lực lượng chữa cháy đã triển khai một đường vòi phun dập tắt đám cháy sau 5 phút đồng hồ để không cháy lan ra ngoài.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.